Theo Sở Y tế Hà Nội, sau khi nhận được phản ánh của sản phụ TND 19 tuổi tại Hà Nội.
Tố Bệnh viện Đa khoa Quốc tế Thu Cúc tắc trách khiến thai nhi tử vong trong bụng mẹ.
Hội đồng chuyên môn của Sở Y tế Hà Nội đã họp để xem xét, đánh giá quy trình khám chữa bệnh.
Ngày 15 tháng 4, Sở Y tế Hà Nội thành lập Hội đồng chuyên môn của Sở Y tế Hà Nội.
Để xem xét đánh giá quy trình khám bệnh, chữa bệnh của Bệnh viện Thu Cúc đối với thai phụ D.
Sau khi điều trị tại bệnh viện Thu Cúc.
Được biết trước đó, chị D mang thai con đầu lòng có đăng ký gói khám thai.
Và sinh tại Bệnh viện Đa khoa Quốc tế Thu Cúc.
Vào ngày 15 tháng 3, khi thai nhi được 37 tuần 5 ngày, cặp vợ chồng lại đến thăm khám.
Siêu âm cho thấy thiếu ối, tim thai dao động nhiều, thai nhi có dây rốn cuốn cổ.
Do thấy nguy hiểm nên sản phụ đề nghị được mổ đẻ, nhưng bác sĩ nói vẫn có thể đẻ bình thường.
Đến sáng ngày 17 tháng 3, chỉ số nước ối đã tăng nên bác sĩ cho sản phụ ra viện.
Đến ngày 20 tháng 3, sản phụ đến kiểm tra định kỳ.
Thì bác sĩ thông báo thai bình thường, hẹn 3 ngày sau khám lại.
Còn nếu thấy bất thường thì khám lại ngay.
7 ngày sau, ngày 27 tháng 3, sản phụ mới đến khám định kỳ thì bác sĩ xác định đã mất tim thai.
Kết quả siêu âm ở Bệnh viện Phụ sản Trung ương cho thấy tim thai đã ngừng đập.
Và kết luận thai nhi tử vong vì hai vòng dây rốn cuốn cổ, một vòng dây rốn thắt nút tại bắp tay.
Ngày 9 tháng 5, Sở Y tế Hà Nội đã có văn bản thông báo kết luận họp hội đồng chuyên môn.
Tại văn bản này, Sở nêu rõ hội đồng chuyên môn của Sở Y tế Hà Nội kết luận.
Quá trình tiếp nhận, khám, chẩn đoán, theo dõi, xử trí, chuyển viện người bệnh TND.
Của Bệnh viện Đa khoa Quốc tế Thu Cúc trong thời gian từ ngày 15 tháng 3 đến ngày 27 tháng 3 là hợp lý.
Phù hợp với tình trạng của người bệnh, phù hợp với điều kiện khám, chữa bệnh.
Cùng với các trang thiết bị y tế của bệnh viện cũng như các quy định của Bộ Y tế.
Hội đồng chuyên môn yêu cầu bệnh viện cần rút kinh nghiệm trong việc ghi chép hồ sơ.
Chẩn đoán xác định lúc vào viện phải phù hợp và thống nhất với mã ICD-10.
Tiền sử sản khoa para cần ghi đúng theo danh từ chuyên môn sản khoa para.
Liên quan đến sự cố y khoa này, Sở Y tế cũng đề nghị bệnh viện thực hiện rà soát toàn bộ quy trình.
Đón tiếp, khám, chữa bệnh tại tất cả các khoa phòng, cập nhật quy trình chuyên môn theo hướng dẫn của Bộ Y tế.
Thực hiện kiểm tra, giám sát việc tuân thủ các quy định, quy chế chuyên môn.
Thực hiện báo cáo sự cố y khoa theo quy định của Bộ Y tế.